Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay đã có hơn 60.000 lượt du khách chọn phố núi Đà Lạt làm điểm đến tham quan trải nghiệm.
Trong đó có hơn 1.300 lượt du khách quốc tế.
Sau khi chính phủ cho phép nới lỏng cách ly xã hội, các khu điểm tham quan du lịch tại thành phố Đà Lạt đã mở cửa trở lại.
Khác với dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 những năm trước, năm nay lượng du khách đến với Đà Lạt chỉ đạt khoảng 65% so với năm ngoái.
Nhưng đây vẫn là tín hiệu vui của du lịch Đà Lạt sau thời kỳ cách ly vì Covid-19.
Trong dịp nghỉ lễ này, thành phố Đà Lạt liên tục tổ chức các tổ liên ngành vừa giám sát hoạt động du lịch theo đúng quy định.
Vừa nhắc nhở du khách chấp hành các quy định phòng chống dịch, xử lý nghiêm các vi phạm về nâng giá, ép giá, co kéo du khách để Đà Lạt tiếp tục là điểm đến an toàn, thân thiện.